Báo cáo tại phiên họp Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống COVID-19 sáng mùng 9 tháng 4.
Bộ trưởng Y tế Nguyễn Thanh Long cho biết, cuối tháng 3, Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã ban hành kế hoạch.
Kết thúc tình trạng khẩn cấp của đại dịch, mục tiêu là giảm và kiểm soát được ca nhiễm mới.
Tăng cường năng lực dự phòng, chẩn đoán điều trị bệnh COVID-19.
Ba tình huống dịch bệnh có thể xảy ra gồm chủng virus tiếp tục tiến hóa nhưng cộng đồng đã có miễn dịch.
Nên số ca nặng và tử vong giảm, xuất hiện biến chủng mới ít nghiêm trọng hơn, không cần tiêm nhắc lại.
Hoặc phát triển vaccine mới, xuất hiện biến chủng mới có khả năng giảm hiệu quả của vaccine hoặc miễn dịch.
Cần phát triển vaccine mới hoặc tiêm tăng cường trên diện rộng.
Ngoài việc xây dựng kế hoạch phòng chống theo hướng dẫn của WHO, Bộ Y tế còn cho biết thời gian tới.
Sẽ cập nhật quy định về thời gian cách ly F0, F1 theo hướng dẫn, bắt buộc cách ly tại nhà với F1, trừ trường hợp nghi ngờ mắc bệnh.
Covid-19 là bệnh truyền nhiễm nhóm A, các bệnh đặc biệt nguy hiểm có khả năng lây truyền rất nhanh.
Phát tán rộng và tỷ lệ tử vong cao hoặc chưa rõ tác nhân gây bệnh.
Ngày 17 tháng 3, Chính phủ ban hành nghị quyết chủ trương sẽ nghiên cứu căn cứ tình hình dịch.
Để chuyển biện pháp phòng chống COVID-19 từ bệnh truyền nhiễm nhóm A sang nhóm B.
Các bệnh truyền nhiễm nguy hiểm có khả năng lây truyền nhanh và có thể gây tử vong.
Thời gian vừa qua, Thủ tướng đã nhiều lần nhắc lại Việt Nam sẽ tham khảo kinh nghiệm quốc tế.
Tiến tới bình thường hóa với dịch bệnh, xem Covid-19 là bệnh đặc hữu.
Theo báo cáo của Bộ Y tế, tại cuộc họp 3 tuần qua, số ca nhiễm giảm từng ngày.
Từ 150.000 ca mỗi ngày xuống 50.000 ca. Số ca nhiễm tăng nhiều ở nhóm chưa tiêm vaccine.
Ca nặng và tử vong đều giảm, tỷ lệ ca tử vong, ca nhiễm giảm từ 0,13% tháng trước.
Xuống còn 0,03% vào tháng này, mặc dù tình hình dịch bệnh trong nước đã có nhiều tín hiệu tích cực.
Như trên, song những nguy cơ từ khả năng tiến hóa còn nhiều bí ẩn của COVID-19.
Yêu cầu chúng ta không được chủ quan lơ là phòng bệnh.
Do đó, nỗ lực bám sát tình hình, dự báo chuẩn bị sẵn sàng cho các tình huống tiếp theo.
Kế hoạch kết thúc tình trạng khẩn cấp theo hướng dẫn của WHO mà Bộ Y tế đang tiến hành xây dựng.
Sẽ là kim chỉ nam cho công tác phòng chống dịch bệnh trong thời gian tới tại Việt Nam.
Kỳ nghỉ lễ giỗ tổ từ mùng 9 đến 11 tháng 4 dự kiến sẽ có cả triệu người chọn đi du lịch.
Đây chưa phải là kỳ nghỉ cao điểm như dịp 30 tháng 4 và mùa 1 tháng 5.
Nhưng một số nơi như Sapa, Lào Cai, Đền Hùng, Phú Thọ, Đà Lạt, Lâm Đồng.
Thành phố Vũng Tàu, Bà Rịa Vũng Tàu, Hạ Long, Quảng Ninh, Thừa Thiên Huế cũng sẽ đông khách.
Năm nay, lễ hội đền Hùng Phú Thọ tổ chức đầy đủ cả phần lễ và hội sau 2 năm hạn chế.
Trong đó nhiều hoạt động như lễ dân hương, rước kiệu, hội thi gói nấu bánh chưng.
Biểu diễn nghệ thuật, bắn pháo hoa tầm cao tối mùng 9 tháng 4, dự kiến lễ hội sẽ thu hút lượng du khách tăng mạnh.
Thậm chí trong ngày 9 tháng 4 đã ghi nhận hàng vạn du khách chen chân lên đền Hùng.
Dân hương dù chưa đến ngày chính lễ.
Ông Lê Trường Giang, giám đốc khu di tích lịch sử Đền Hùng cho biết.
Đã hoàn tất các công tác sửa chữa cải tạo bổ sung phương án phòng dịch, phòng cháy và chữa cháy.
Đơn vị thành lập các đội tự quản để gánh lễ giúp khách, không để tình trạng lộn xộn, mất sự tôn nghiêm.
Ban tổ chức có nhiều hoạt động như múa rối nước, triển lãm, trò chơi dân gian, vui chơi giải trí.
Cắm trại, dã ngoại để du khách có thêm lựa chọn tránh ùn tắc tại các đền.
Ngoài ra, ban quản lý khuyến khích khách trải nghiệm những hoạt động tránh khung giờ 7 đến 9 giờ.
Ngày 10 tháng 4, tức ngày 10 tháng 3 âm lịch.
Vì đây là thời điểm làm lễ chính có sự tham dự của nhiều quan chức.
Ông Trịnh Hàng, giám đốc Sở Du lịch Bà Rịa Vũng Tàu cho biết.
Kỳ nghỉ lễ này dự kiến khách đến thành phố Vũng Tàu đông, có khả năng sẽ kẹt xe cục bộ.
Tuy nhiên, thành phố đã có kinh nghiệm đón khách các kỳ nghỉ lễ thời gian qua nên không gặp nhiều khó khăn.
Sở Du lịch đã yêu cầu các huyện, thị xã, thành phố, hiệp hội doanh nghiệp du lịch.
Chuẩn bị điều kiện tốt nhất để đón khách.
Trước kỳ nghỉ, đoàn thanh tra sở kiểm tra hoạt động của các cơ sở kinh doanh dịch vụ du lịch bao gồm.
Hồ sơ giấy tờ, cơ sở vật chất, bảo đảm quy định về an toàn môi trường.
Thực phẩm chữa cháy, tránh hiện tượng chặt chém.
Đoàn cũng kiểm tra công tác cứu hộ cứu nạn bờ biển, hồ bơi.
Các cơ sở cần đảm bảo quy định phòng chống dịch covid mười chín.
Ông Phạm Ngọc Thủy, Giám đốc Sở Du lịch Quảng Ninh cho biết, tỉnh luôn trong tư thế sẵn sàng đón khách.
Ông nói khách đến Quảng Ninh dịp giỗ tổ dự kiến 60% có công suất khách sạn, nhà nghỉ.
Khoảng 12.000 đến 15.000 khách sẽ tham quan Vịnh Hạ Long.
Lượng khách này chưa phải mức cao cực điểm nên công tác chuẩn bị không gặp vấn đề lớn.
Hiện Quảng Ninh vẫn miễn 50% vé tham quan Vịnh Hạ Long, Bảo tàng Quảng Ninh Yên Tử cho đến hết năm 2022.
Lễ giỗ tổ Hùng Vương là thời gian nghỉ ngơi đầu tiên trong năm Nhâm Dần.
Cũng đúng vào lúc Việt Nam tiến hành mở cửa du lịch trong và ngoài nước.
Thực tế mở cửa không phải là một quyết định hành chính, với du lịch càng thể hiện rõ.
Nhưng thời điểm này.
Du lịch đang đứng trước những mốc thời gian quan trọng và cơ hội là không hề ít.
Dù là thách thức hay cơ hội, du lịch Việt Nam cũng đang bước vào thời kỳ cạnh tranh.
Sòng phẳng với các quốc gia bởi đại dịch đã đưa ngành công nghiệp không khói toàn thế giới về lại điểm xuất phát.
Những quốc gia nào có sự chuẩn bị tốt hơn sẽ tiến nhanh hơn trên quá trình phục hồi.
Trong bảng xếp hạng cập nhật mới nhất, Trung Quốc từ thứ hạng thứ hai đã rớt xuống vị trí thứ 32.
Lần đầu tiên ra khỏi top 10.
Trong xếp hạng chỉ số phục hồi COVID-19 kể từ khi Nikkei Asia cho công bố một chỉ số đánh giá vào tháng 7 năm 2021.
Chỉ số phục hồi COVID-19 của Nikkei Asia được công bố định kỳ vào cuối mỗi tháng.
Đánh giá 121 quốc gia và vùng lãnh thổ dựa trên tình hình kiểm soát dịch bệnh.
Triển khai tiêm vaccine và mức độ giãn cách xã hội.
Quốc gia có chỉ số càng cao thì càng tiến gần tới trạng thái phục hồi với số ca nhiễm COVID-19 thấp.
Tỷ lệ tiêm vaccine cao.
Và hoặc ít phải áp dụng các biện pháp giãn cách xã hội nghiêm ngặt hơn.
Trung Quốc trong kỳ đánh giá tháng 3 đã mất 11 điểm so với tháng trước.
Chủ yếu là do số ca mắc mới trong ngày liên tục xác lập những mốc kỷ lục mới.
Tại Thượng Hải, tâm dịch hiện nay ở Trung Quốc, các trường hợp mắc Covid-19 tăng nhanh.
Ghi nhận hơn 21.000 ca mắc trong ngày 7 tháng 4, chiếm 87% tổng số ca nhiễm trên toàn Trung Quốc đại lục.
Lệnh phong tỏa tại Thượng Hải tiếp tục được kéo dài, chưa rõ thời gian dỡ phong tỏa.
Hoạt động tại trung tâm.
Tài chính lớn nhất Trung Quốc gần như bị đình trệ khi phần lớn các lĩnh vực không thiết yếu được lệnh đóng cửa.
Với 28 điểm trên thang 30 điểm, Trung Quốc xếp thứ 12.
Xét theo tiêu chí độ bao phủ vaccine do Nikkei Asia đặt ra.
Thế nhưng tỷ lệ tiêm chủng cũng không đồng đều giữa các nhóm tuổi.
Mới chỉ có khoảng 50% người trên 80 tuổi tại Trung Quốc đã tiêm đủ hai liều vaccine.
Tính đến thời điểm giữa tháng 3 năm 2022, kém xa so với tỷ lệ 90% ở Nhật Bản hay Singapore.
Giới chuyên gia nhận định thực tế này tiềm ẩn nguy cơ lớn nếu như tình hình Covid-19 xấu đi, vượt tầm quyền soát.
Số ca nhiễm tại vùng lãnh thổ này giảm 10% so với thời kỳ đỉnh dịch cuối tháng 3.
Tuy nhiên, các biện pháp giãn cách xã hội vẫn được duy trì.
Hồng Kông kiểm soát chặt các chuyến bay đến và đi.
Cho đến tháng này vẫn áp lệnh cấm bay đối với chín nước, trong đó có Mỹ và Anh. Trung Quốc cũng nhận.
Được điểm số thấp ở tiêu chí phụ này chỉ với 2 điểm, số lượng các chuyến bay quốc tế và nội địa giảm.
Lần lượt 92% và 53% trong tháng 3 vừa qua so với thời điểm tiền đại dịch.
Hãng Cirium, một công ty chuyên về dữ liệu và phân tích hàng không nhận định, ảnh hưởng của.
Đại dịch Covid-19 là nguyên nhân chính gây ra tình trạng bất trắc trong ngành hàng không của Trung Quốc.
Cùng lúc, Thái Lan cũng tụt 28 bậc, rớt xuống thứ 113 trong xếp hạng của Nikkei Asia.
Nhiễm tại Đông Nam Á giảm, nhưng trường hợp mắc mới tại Thái Lan vẫn đang dẫn đến sự gia tăng.
Đáng kể số lượng các ca bệnh nặng và phải thở máy tại bệnh viện.
Nhưng cũng có một số nước tại châu Á vươn lên mạnh mẽ.
Campuchia xếp thứ hai trên bảng xếp hạng với tổng điểm 80,5 điểm.
Chỉ xếp sau các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE với 85,5 điểm.
Đài Loan Trung Quốc cũng giữ vững thứ hạng để có mặt trong bảng top 5 năm tháng liền.